Đến Bệnh viện Tâm thần Hà Nội tìm người nhà đang điều trị.
Thế nhưng lại gây gổ với nhân viên bệnh viện.
Đâm trọng thương bảo vệ và khống chế giám đốc.
Liên quan đến vụ việc này, Công an quận Long Biên, Hà Nội vào ngày hôm nay cho biết.
Đơn vị đang tạm giữ hình sự nghi phạm Nguyễn Văn Hồng.
Sinh năm 1966, trú tại quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo đó vào khoảng 13 h 30 phút ngày 20 tháng 2.
Nghi phạm Nguyễn Văn Hồng đến Bệnh viện Tâm thần Hà Nội.
Ở phường Sài Đồng, quận Long Biên tìm người nhà đang điều trị.
Tại đây, Hồng có biểu hiện không bình thường về lời nói.
Không kiểm soát được hành vi nên đã dùng dao tự chế đâm vào ngực trái.
Của nhân viên bảo vệ bệnh viện khiến cho nạn nhân bị thương.
Được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Việt Đức.
Sau khi gây án, Hồng tiếp tục đến phòng làm việc của giám đốc Bệnh viện Tâm thần Hà Nội.
Chốt cửa để khống chế giám đốc.
Ngay khi nhận được thông tin vụ việc, công an quận Long Biên khẩn trương.
Đến hiện trường khống chế bắt giữ đối tượng và thu giữ hung khí.